Có được kết quả đó là do Bến Cát đã tìm ra được hướng đi đúng là tập trung đào tạo nghề.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực để đáp ứng yêu cầu về lao động của các doanh nghiệp trên địa bàn.
Và tăng sức hút đối với các nhà đầu tư.
Remington International là một công ty có 100% vốn đầu tư của Hoa Kỳ.
Chuyên sản xuất các thiết bị hỗ trợ chấn thương chỉnh hình để xuất khẩu.
Do đó, công ty yêu cầu lao động phải có tay nghề cao để bảo đảm sản phẩm làm ra.
đáp ứng được yêu cầu của thị trường châu Âu và Hoa Kỳ.
Trước đây, khi mới bước vào hoạt động tại Bến Cát thì nguồn lao động là một vấn đề khiến lãnh đạo công ty phải trăn trở.
Tuy nhiên, trong một vài năm trở lại đây, việc tìm kiếm nguồn lao động tại địa phương đã có những bước tiến triển.
Công ty Remington International hiện đang có khoảng hơn 250 lao động.
Tình hình tuyển dụng cũng được đánh giá là có khả quan hơn trước.
Nguồn lực ở đây chủ yếu là về cái ngành có tay nghề và ngành may, thì mình yêu cầu cái lao động của mình phải.
Có được cái có kinh nghiệm về cái thao tác cũng như là trong quá trình làm việc. Và tất cả những lao động ở đây thì nói chung về cái tình hình lao động mà của ở khu vực này á, thì về nhìn chung thì của mình kiếm lao động thì cũng dễ, không phải khó.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đặc biệt là đối với các lao động phổ thông.
Chính là một mục tiêu đã được đề ra tại Đại hội Đảng bộ thị xã Bến Cát nhiệm kỳ.
Và đã được thị ủy Bến Cát cụ thể hóa thành đề án thực hiện suốt mấy năm qua.
Lớp học hướng nghiệp tại Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên của thị xã Bến Cát.
Tại đây, các em học sinh trung học phổ thông được đăng ký các lớp học theo nhu cầu của mình.
Các lớp học khá đa dạng, chủ yếu dựa trên các ngành nghề đang phát triển tại địa phương.
Bên cạnh việc đào tạo nghề sơ cấp ngắn hạn cho lao động nông thôn.
Thì đây cũng là một hướng đi đúng của thị xã trong việc định hướng nguồn lao động cho tương lai.
Thực hiện cái chủ trương của tỉnh ủy về đào tạo nguồn nhân lực.
Phục vụ cho các công ty xí nghiệp đóng trên địa bàn tỉnh Bình Dương cũng như thị xã Bến Cát.
Trung tâm đã đào tạo cho các em học sinh ngay từ cơ sở và trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Đó là các nghề, đó là nghề điện, dân dụng, công nghiệp.
Thứ hai là may công nghiệp, thứ ba là sửa xe gắn máy.
Và thứ tư là cái nghề tin học ứng dụng và thứ năm là nghề hiêu móc.
Mục đích dạy cho các em để các em nắm được cái nghề.
Để sau này khi ra trường thì các em khả năng đi học trung cấp trên đó.
Việc nắm chắc cái nghề cũng như là các em có khả năng là đến các công ty để làm việc.
Khi các em không có nhu cầu học trung cấp, đại học hoặc cao đẳng.
Tuy nhiên, từ đào tạo cho tới công việc thực tế là cả một quãng đường dài.
Để các lao động địa phương có thể thực sự đáp ứng được yêu cầu về chất lượng của các doanh nghiệp.
Thì mình cũng hy vọng là tỉnh có những cái chương trình mà hỗ trợ cho cái.
Như là phát động cái phong trào hỗ trợ cho học sinh, hoặc sinh viên phát triển.
Về cái nguồn, cái tay nghề của mình.
Về các ngành nghề cũng như là mình cho họ một cái thực nghiệm trong thực tế.
Không chỉ dạy trong trường học không mà phải đến những cơ sở làm việc.
Để cho họ có được những kiến thức cơ bản về những công việc.
Chứ trên trường học thì đó là những công việc mà thật ra kiến thức về máy.
Hoặc là đó là đơn giản, nó không có giống như trong sản phẩm.
Và đưa vào sản phẩm thì đó mới là cái cần thiết cho cái doanh nghiệp.
Làm sao vừa đáp ứng được nhiệm vụ chung của tỉnh.
Nhưng vẫn ưu tiên đào tạo và kết nối cung cầu cho lao động và doanh nghiệp tại địa phương.
Cũng là một yêu cầu đặt ra cho cấp ủy, chính quyền thị xã Bến Cát.
Tiếp tục thực hiện theo cái đề án nguồn nhân lực của thị xã.
Và tiếp tục thực hiện cái chỉ thị số 19 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Và phòng cũng đã tiếp tục là phối kết hợp với các xã phường.
Cũng như là các doanh nghiệp trên địa bàn thị xã.
Để mà giới thiệu cũng như là giới thiệu cái việc làm.
Lao động đến các doanh nghiệp theo cái nhu cầu của doanh nghiệp.
Hiện nay với 8 khu công nghiệp.
Và một khu sản xuất tập trung.
Bến Cát đang là nơi làm việc của hơn 150 lao động trong và ngoài tỉnh.
Đề án nâng cao chất lượng nguồn nhân lực của thị ủy Bến Cát.
Được thực hiện tốt sẽ không chỉ tạo thế mạnh cạnh tranh.
Thu hút đầu tư mà còn nâng cao thu nhập.
Giữ chân được các lao động ở địa phương.
theo đúng tinh thần nghị quyết đại hội đảng bộ tỉnh bình dương lần thứ mười đã để ra
cảm ơn các bạn đã theo dõi